Trong những ngày này, mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung vẫn nỗ lực vươn khơi bám biển.
Chấp hành các quy định trong luật khai thác thủy hải sản.
Điều này không chỉ góp phần ổn định kinh tế xã hội mà còn hướng tới tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới.
Năm giờ chiều hàng ngày, nhiều ngư dân tại âu thuyền Thọ Quang lại tất bật chuẩn bị các phương tiện đánh bắt.
Nhu yếu phẩm và dầu máy để chuẩn bị cho những ngày vươn khơi.
điều này không chỉ góp phần ổn định kinh tế xã hội mà còn hướng tới tháo gỡ thẻ vàng ec trong thời gian tới
Đà Nẵng là một trong năm trung tâm nghề cá lớn của cả nước.
Với hơn 1.200 tàu, sản lượng khai thác hàng năm đạt khoảng 36 đến 38 tấn.
Trong đó xuất khẩu khoảng 25 tấn một năm.
Cùng với việc nỗ lực vươn khơi bám biển, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh đang diễn biến khó lường.
Từ năm 2007 đến nay, Đà Nẵng không có tàu cá nào vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài bị bắt giữ.
Ngư dân khi khai thác trên biển thì thường là coi như là điều kiện sóng gió.
Nên ghi nhật ký khai thác là có phần không đầy đủ.
Vì vậy là cái giữa nhật ký khai thác và cái sản lượng mà bốc lên bến thì thường có cái sự sai số.
Chúng tôi yêu cầu là về cái sản lượng khai thác được ghi tại nhật ký.
Và sản lượng như kiểm tra thực tế là phải không có sai lệch quá 20%.
Mặc dù vẫn còn nhiều bất cập trong việc chấp hành luật khai thác thủy hải sản.
Nhưng những ngư dân ven biển Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung luôn nỗ lực vượt khó để vươn khơi.
Nhất là giữa mùa dịch bệnh.
Điều này không chỉ thể hiện ý chí bám biển mưu sinh và góp phần bảo vệ chủ quyền biển.
Mà còn góp phần tháo gỡ thẻ vàng EC trong thời gian tới.